Ubnd tp Hà Nội đã thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành về an toàn thực phẩm tại các quận huyện, quyết tâm xử lý các vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Công tác thanh kiểm tra thời điểm này nhằm phát động chiến dịch truyền thông, tuân thủ các quy định pháp luật về an toàn thực phẩm trong các hoạt động sản xuất.
tăng cường nhận thức tăng cường kinh doanh thực phẩm
Thúc đẩy các hành động bảo đảm an toàn thực phẩm, chủ động phòng ngừa ô nhiễm thực phẩm, hạn chế tối đa ngộ độc thực phẩm.
Sau đây là những ghi nhận về hoạt động kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm tại các cơ sở kinh doanh thực phẩm trên địa bàn Hà Nội.
Theo thống kê trên địa bàn Hà Nội, hiện có khoảng 66 cơ sở sản xuất, chế biến kinh doanh thực phẩm.
Trong quý I năm 2018, các đoàn thanh kiểm tra về an toàn thực phẩm đã kiểm tra hơn 19 cơ sở.
Phát hiện gần 4.700 cơ sở vi phạm, phạt hành chính 2.500 cơ sở, quyết định đóng cửa 28 cơ sở.
Các sai phạm chủ yếu là các cơ sở sản xuất theo thời vụ, chưa bảo đảm điều kiện sản xuất.
Người lao động chưa được tập huấn kiến thức về an toàn thực phẩm.
Để thực hiện tốt tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2018.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều kế hoạch kiểm tra, kiểm soát cũng như tuyên truyền về vấn đề an toàn thực phẩm.
Nhằm tăng cường nhận thức và làm rõ trách nhiệm của người sản xuất kinh doanh trong việc bảo đảm an toàn thực phẩm theo quy định của pháp luật.
Thì theo kế hoạch 82 của ban thành phố thì đối với thành phố cũng thành lập 3 đoàn thanh tra kiểm tra.
Và đối với quận huyện cũng sẽ thành lập các đoàn thanh tra kiểm tra.
Tương ứng như vậy thì các xã cũng tổ chức các đoàn triển khai để mở rộng công tác kiểm tra, thanh tra trên địa bàn một cách sâu rộng.
Tập trung vào việc kiểm tra các cơ sở sản xuất.

Và những cái cơ sở nào mà có cái sản phẩm mà không đảm bảo yêu cầu thì cần phải truy xuất nguồn gốc và thực hiện tiêu hủy hoặc thực hiện theo các quy định.
Đồng thời với việc mà đi thanh tra kiểm tra thì cần tăng cường công tác thông tin tuyên truyền.
Đặc biệt là những cơ sở sản xuất mà đảm bảo tốt về an toàn thực phẩm thì cũng sẽ thông tin.
Đồng thời những cơ sở nào mà không đảm bảo sản xuất kinh doanh mà không đảm bảo về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm thì cũng thông tin để người dân biết.
Mục tiêu chính của tháng hành động năm nay là đẩy mạnh công tác thanh kiểm tra, bảo đảm an toàn thực phẩm tại các cơ sở sản xuất, kinh doanh thực phẩm.
Đặc biệt là các cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ, các làng nghề, tăng cường vai trò giám sát của các cơ quan quản lý, tổ chức xã hội và người tiêu dùng đối với thực thi pháp luật về an toàn thực phẩm của các cá nhân.
Cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm, giảm thiểu ngộ độc thực phẩm do tiêu dùng thực phẩm không an toàn.
Các hoạt động chính được triển khai trong tháng hành động như tổ chức hội nghị, lễ phát động triển khai tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2018.
Huy động các cơ quan báo đài của thành phố và trung ương tham gia chiến dịch truyền thông về bảo đảm an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó biểu dương quảng bá các sản phẩm, mô hình sản xuất kinh doanh thực phẩm an toàn, phù hợp quy định của pháp luật.
Phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội, các tổ chức xã hội, các phương tiện truyền thông phổ biến kiến thức về an toàn thực phẩm. Để tăng cường kịp thời chấn chỉnh cũng như là cái việc ngăn ngừa từ xa để không diễn ra những cái.
bên cạnh đó biểu dương quảng bá các sản phẩm mô hình sản xuất kinh doanh thực phẩm an toàn thực phẩm

các tổ chức xã hội các phương tiện truyền thông phẩm an toàn thực phẩm an toàn thực phẩm
bên cạnh đó biểu dương quảng bá các sản phẩm mô hình sản xuất kinh doanh thực phẩm an toàn thực phẩm

bên cạnh đó biểu dương quảng bá các sản phẩm mô hình sản xuất kinh doanh thực phẩm an toàn thực phẩm an toàn thực phẩm

bên cạnh đó biểu dương quảng bá các sản phẩm mô hình sản xuất kinh doanh thực phẩm an toàn thực phẩm
bên cạnh đó biểu dương quảng bá các sản phẩm mô hình sản xuất kinh doanh thực phẩm
bên cạnh đó biểu dương quảng bá các sản phẩm mô hình sản xuất kinh doanh thực phẩm